việt nam đã và đang mở cửa trở lại theo ông việt nam cần làm gì trong giai đoạn hiện nay
Việt Nam đã và đang bắt đầu mở cửa trở lại sau quãng thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Để có thể mở cửa trở lại sau quãng thời gian này, thì Việt Nam cần làm theo 6 điều kiện.
Do Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã chia sẻ.
Các điều kiện này cần được triển khai chuẩn xác, chặt chẽ và tôi thấy là Việt Nam đang thực hiện tốt điều này.
Tuy nhiên, chúng ta cũng cần phải rất cẩn thận để làm một cách tốt nhất và an toàn nhất.
Nhân dịp này, tôi xin gửi lời cảm ơn tới các cán bộ, các y bác sĩ đang ở tuyến đầu chống dịch.
Tôi muốn nhắn gửi tới các bạn rằng tất cả các tổ chức của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Luôn sẵn sàng đồng hành cùng Việt Nam, không chỉ trong lĩnh vực sức khỏe y tế.
Mà còn ở trong tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội khác.
Chúng tôi sẽ luôn ở bên các bạn như 40 năm qua và cả như trước khi COVID-19 bùng phát.
Tiếp theo chương trình, tất cả tỉnh thành sẵn sàng đón học sinh trở lại trường.
Nỗ lực phục hồi kinh tế sau dịch Covid-19.
Thưa quý vị, trong hai ngày 27 và 28 tháng 4 năm 2020 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 44.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Qua giám sát đối với Ban Thường vụ Đảng ủy và đồng chí Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Trong lãnh đạo chỉ đạo công tác quản lý sử dụng đất đai vốn nhà nước.
Dự án đầu tư và công tác cán bộ, Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu tổ chức đảng và đảng viên.
Được giám sát, phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục.
Các hạn chế khuyết điểm đã được chỉ ra.
Qua xem xét, giải quyết tố cáo đối với đồng chí Lê Viết Chữ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy và đồng chí Trần Ngọc Căng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Lê Viết Chữ và đồng chí Trần Ngọc Căng đã có nhiều vi phạm, khuyết điểm nghiêm trọng.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện công tác quản lý sử dụng đất đai, tài chính ngân sách.
Dự án đầu tư và công tác cán bộ, ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy.
Chính quyền địa phương đến mức phải xem xét kỷ luật.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC và một số cá nhân.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam đã vi phạm.
Quy chế làm việc và các nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng để nội bộ.
Lãnh đạo tổng công ty mất đoàn kết nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác cán bộ.
Trong thực hiện các dự án đầu tư xây dựng và trong quản lý khai thác các tuyến đường cao tốc.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng chí Mai Tuấn Anh, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên và đồng chí Trần Quốc Việt.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Đồng chí Trần Văn Tám, Phó Bí thư Đảng ủy, Tổng Giám đốc, đồng chí Nguyễn Văn Nhi.
Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Tổng Giám đốc và đồng chí Lê Quang Hào, Đảng ủy viên.
Phó Tổng Giám đốc Tổng công ty cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy và Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Và các đồng chí nêu trên đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và tổng công ty.
Đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng và một số cá nhân liên quan.
Đến các vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp 43 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với các đồng chí Nguyễn Thị Kim Anh, cán bộ phòng phòng chống tham nhũng.
Đặng Hải Anh, cán bộ phòng thanh tra xây dựng 2.
Cách tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Phạm Gia Yên.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chánh Thanh tra Bộ.
Cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Ngọc Tuấn, Bí thư Đảng ủy, Chánh thanh tra Bộ.
Khiển trách đối với các đồng chí Vũ Trí Cương, đảng ủy viên, bí thư tri bộ.
Trưởng phòng phòng chống tham nhũng, Bùi Anh Tuấn, Bí thư tri bộ.
Trưởng phòng giám sát, kiểm tra và xử lý sau thanh tra; Nguyễn Hải Thắng.
Bí thư tri bộ, trưởng phòng thanh tra xây dựng 2, Nguyễn Thị Kim Liên.
Cán bộ phòng Thanh tra Xây dựng 3. Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Xây dựng thi hành kỷ luật đối với Đảng ủy Thanh tra.
Xây dựng nhiệm kỳ 2015-2020. 5. Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Quang Sáng, tỉnh ủy viên.
Bí thư huyện ủy Mường Nhé và đồng chí Cao Xuân Đăng, nguyên tỉnh ủy viên.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Hiệu trưởng Trường Chính trị tỉnh Điện Biên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Nguyễn Quang Sáng chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm.
Khuyết điểm của Ban Thường vụ Huyện ủy Mường Nhé.
Trong lãnh đạo chỉ đạo công tác quản lý ngân sách, đất đai, đầu tư xây dựng và công tác cán bộ.
Đồng chí Cao Xuân Đăng chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Đảng ủy.
Và ban giám hiệu trường chính trị tỉnh Điện Biên.
Trong lãnh đạo chỉ đạo công tác quản lý, sử dụng tài chính, thực hiện nhiệm vụ chuyên môn.
Và công tác cán bộ, cá nhân đồng chí đã vi phạm quy định của Đảng về trách nhiệm nêu gương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với các đồng chí Nguyễn Quang Sáng, Cao Xuân Đăng.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Nguyễn Văn Hiến.
Nguyên Ủy viên Trung mương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng do đã vi phạm rất nghiêm trọng các quy định của pháp luật.
Trong vụ án hình sự xảy ra tại Quân chủng Hải quân.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên sư đoàn trưởng sư đoàn 363 Nguyễn Văn Khuây và nguyên chủ nhiệm hậu cần sư đoàn 363 Vũ Duy An.
Do đã vi phạm rất nghiêm trọng các quy định của pháp luật về quản lý đất đai tại Sư đoàn 363 Quân chủng Phòng không Không quân.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, chuyển sang các thông tin quan trọng khác.
Tính đến thời điểm này, 63 tỉnh thành trên cả nước đều đã có quyết định cho học sinh trở lại trường sau thời gian dài nghỉ vì dịch COVID-19.
Tranh thủ đợt nghỉ lễ, các trường gấp rút thực hiện những khâu cuối cùng.
Bảo đảm an toàn sẵn sàng đón học sinh trở lại trường vào ngày mai.
Họp phụ huynh trực tuyến thống nhất sự phối hợp giữa gia đình và nhà trường trong quản lý, chăm sóc, phòng chống dịch bệnh cho học sinh.
Được coi là một trong những công việc quan trọng mà trường Trung học phổ thông Việt Đức.
Cũng như hầu hết các trường trên địa bàn Hà Nội phải triển khai trước khi đón học sinh trở lại trường vào ngày mai.
Thưa các bác, anh chị, là việc chuẩn bị cho học sinh quay trở lại trường.
Thì tất cả những cái thay đổi về phòng học.
Về thời khóa biểu, về thời gian học của ca sáng và ca chiều, tổng số tiết.
Nhà trường sẽ đăng trên website của nhà trường.
Sáng ăn trưa tại nhà đối với các học buổi chiều và tuyệt đối không có cái chuyện cho những người bán hàng ship đồ ăn đến trường.
Cái này là chúng tôi hoàn toàn là không cho phép.
Các cái giờ học trên lớp thì chúng tôi cũng xếp rất là hợp lý. Ở đây.
Bởi vì không phải chào cờ, không phải tập thể dục giữa giờ cho nên khác tiết cách nhau là 10 phút và học xong.
Các cháu sẽ ra về ngay. Các nhà trường đều phải lên kế hoạch, kịch bản cụ thể, kết hợp với phụ huynh trong việc đưa đón.
Phân luồng và quản lý học sinh, bảo đảm sĩ số chỉ khoảng 20 em trong một phòng học.
Bên cạnh đó, thời gian biểu, chương trình học cũng đều phải thiết kế sao cho phù hợp với việc tách lớp học lệch giờ.
Đan xen giữa học tập trung và online.
Tại các trường học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, sau khi hoàn thành công tác vệ sinh.
Những phương án bảo đảm giãn cách học sinh cũng được chuẩn bị chú đáo.
Bên cạnh đó, các em học sinh sẽ được hướng dẫn chi tiết những việc cần làm để phòng dịch.
Các tiêu chí sẽ được theo dõi mỗi ngày tại trường và tại nhà.
Nhà trường đã bố trí cho khối lớp 1, lớp 4 là học buổi sáng.
Khối lớp 5 học buổi chiều để giãn cách học sinh khi mà đến trường.
Và ở ngay đó có một cái thuận lợi nữa là ở trường có đến 4 cái cổng, 4 cái cổng phụ thì nhà trường đã đặt 4 cái chốt.
Gọi là cái nơi để có nghĩa là kiểm soát tất cả học sinh.
Khi vào trường được đo thân nhiệt. Chúng ta tiếp tục theo dõi diễn biến trong những ngày tiếp theo. Nếu như có những cái diễn biến.
Mặc dù đã cho phép học sinh đến trường từ đầu tháng 5, nhưng để hạn chế dịch bệnh bùng phát.
Hầu hết các địa phương đều yêu cầu không tổ chức dạy hai buổi một ngày và bán trú.
Các nội dung sinh hoạt dưới cờ sẽ được tổ chức theo đơn vị lớp.
Học sinh phải đeo khẩu trang đúng cách, thường xuyên trong thời gian tại trường học.
Thưa quý vị, Tổng cục Thủy lợi cho biết hiện cả nước có khoảng gần 90.000 hộ dân đang thiếu nước.
Sinh hoạt, trong đó khu vực đồng bằng sông Cửu Long hiện có gần 67.000 hộ.
Tiếp đó là khu vực miền Trung và Tây Nguyên với gần 23 hộ.
Địa phương chịu ảnh hưởng lớn nhất là Sóc Trăng với 19.000 hộ dân, Cà Mau là 17.500 hộ dân.
Bến Tre là 12.000 hộ dân, Kiên Giang khoảng 10.300 hộ dân.
Tình trạng tương tự cũng diễn ra ở khu vực miền Trung với khoảng 17.600 hộ dân đang thiếu nước.
Sinh hoạt, trong đó lớn nhất là Bình Thuận trên 11.500 hộ, Quảng Bình khoảng 3.000 hộ.
Quảng Ngãi 1.600 hộ, Phú Yên khoảng 1.100 hộ. Tại khu vực Tây Nguyên, gần 5.000 hộ dân cũng.
Đang trong tình trạng thiếu nước, Kon Tum gần 1.800 hộ, Đắk Lắk gần 1.400.
Gia Lai gần 1.200 hộ, Lâm Đồng gần 600 hộ. Đáng lưu ý, khu vực Tây Nguyên hiện là nơi có nhiều diện tích cây trồng.
Khát nước nhất với trên 20.750 ha, trong đó nặng nhất là tại ba tỉnh Đắk Lắk gần 9.500 ha.
Đắk Nông trên 9.400 ha và Gia Lai trên 1.900 ha. Khắc phục thiếu nước, các ngành chức năng và
Nhiều đơn vị thiện nguyện, chính quyền đã chủ động dùng xe bồn, xà lan chuyển nước ngọt đến chia.
Sẻ phần nào khó khăn cho người dân là việc làm rất đáng trân quý, tuy nhiên đây chỉ là giải.
Pháp tình thế, về lâu dài, đồng bằng sông Cửu Long nói riêng cũng như các khu vực khác cần có.
Những giải pháp căn cơ để cung cấp nước ngọt sinh hoạt cho người dân và điều tiết hợp lý cho vùng.
Sản xuất nông nghiệp. Tại Long An, hiện đã có nhiều doanh nghiệp thu hẹp sản xuất, cắt giảm lao động.
Và dừng hoạt động do tác động của dịch COVID-19. Để tháo gỡ khó khăn cho người dân doanh nghiệp.
Tất cả các tổ chức tín dụng trên địa bàn tỉnh Long An đã gia hạn trên 5.200 tỷ đồng nợ cho doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tỉnh Long An cho biết, tổng dư nợ của các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Long An đến thời điểm này là trên 12.000 tỷ đồng. Hiện tại, Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh Long An cũng đã thiết lập đường dây nóng để tiếp nhận, xử lý các kiến nghị, đề xuất và khó.
Khăn vướng mắc của người dân, doanh nghiệp liên quan đến thông tư 01/2020 của Ngân hàng Nhà nước.
Và chỉ thị 02 của Ngân hàng Nhà nước về việc cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi phí.
Giữ nguyên nhóm nợ để hỗ trợ khách hàng do bị ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 5, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chính thức đưa tổng đài 111 vào hoạt.
Động, tiếp nhận và giải đáp mọi thông tin về việc triển khai gói an sinh xã hội, hỗ trợ người dân.
Gặp khó khăn do dịch COVID-19. Và theo ghi nhận, tính đến thời điểm hiện tại, tổng đài đã nhận và.
Giải đáp thắc mắc cho hơn 8.000 cuộc gọi. Theo Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Cục Trẻ Em Tổng đài 111 thì đây là lần đầu tiên.
Tổng đài tiếp nhận một số lượng cuộc gọi lớn lên đến hơn 8.000 cuộc gọi. Tổng đài 111 triển khai tại.
Cả ba miền Bắc, Trung, Nam với 10 người trực mỗi ca. Thời gian tới, ngoài việc tiếp nhận các cuộc gọi.
Qua điện thoại, trung tâm sẽ tiếp nhận các thông tin offline, người dân hoàn toàn có thể gửi thông.
Tin tới trung tâm bằng các hình thức như hòm thư điện tử và chat, và sau đó bộ phận chuyên môn sẽ.
Trả lời hoặc tiếp nhận thông tin trực tuyến qua mạng xã hội. Ngoài ra, Bộ Lao động Thương binh và
Xã hội cũng đã phát hành tờ rơi, bộ câu hỏi và các video được đăng tải trên trang thông tin điện.
Tử của Bộ để người dân tìm hiểu rõ về gói hỗ trợ cũng như đối tượng được hưởng gói hỗ trợ này.
Thưa quý vị, từ ngày 4 tháng 5, xe buýt trên địa bàn thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh được.
Phép hoạt động trở lại, tuy nhiên phải triển khai đồng thời các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trên phương tiện theo đúng hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải. Theo quy định, các đơn vị vận tải.
Hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn thành phố Hà Nội và Hồ Chí Minh cần triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 trên phương tiện theo đúng hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải như thực.
Hiện khử khuẩn bề mặt phương tiện trước khi đón khách và sau khi kết thúc chuyến đi trong ngày.
Trang bị dung dịch rửa tay, khử khuẩn, thùng rác có nắp đậy trên xe, nhân viên trên xe và hành khách.
Phải đeo khẩu trang đúng cách. Các phương tiện xe buýt không được vận chuyển quá 30 người tại cùng.
Một thời điểm trên xe, kể cả lái xe và nhân viên phục vụ, phải bố trí hành khách ngồi giãn cách trên xe cách.
Nhau một ghế hoặc bảo đảm khoảng cách tối thiểu 1 mét. Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, để phục.
Vụ nhu cầu đi lại của người dân, 69 tuyến xe buýt có trợ giá tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoạt.
Động trở lại, nhưng chỉ được hoạt động tối đa là 50% số chuyến theo biểu đồ ngày thường.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 5, 27 tuyến xe buýt còn lại tiếp tục tạm ngừng hoạt động.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 khiến kinh tế Việt Nam suy yếu cả cầu lẫn cung. Các lĩnh vực như công.
Nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ, tiêu dùng đều chứng kiến sự sụt giảm mạnh. Gần 30% số doanh nghiệp chỉ.
Duy trì được hoạt động trong vòng không quá 3 tháng, 50% số doanh nghiệp chỉ trụ được trong không quá 6.
Tháng do thiếu cả thị trường đầu ra và đầu vào. Dù đã hoạt động trở lại nhưng công suất của doanh.
Nghiệp thức ăn chăn nuôi này đã giảm 40%, tương đương 1.500 tấn trên một tháng và 40% doanh thu. Đây.
Là hệ lụy của việc tái đàn lợn khó khăn. Dịch Covid-19 đã khiến mức tiêu thụ thịt lợn trên thị.
Trường sụt giảm nghiêm trọng, đầu ra của ngành thức ăn chăn nuôi thu hẹp chưa từng có, chưa dừng lại.
Việc nhập khẩu nguyên liệu lúc này cũng là thách thức với doanh nghiệp.
Ngành thức ăn chăn nuôi thì nhập khẩu chủ yếu từ Argentina, Brazil, Mỹ và các nước châu Âu và Trung Quốc. Thì các nước này hiện nay thì cũng đang mải miết là chống dịch nên cái nhân công và tàu.
Vận chuyển sang Việt Nam là đang rất khó khăn. Những khó khăn của doanh nghiệp này cũng là những khó khăn chung của nhiều doanh nghiệp sản.
Xuất và kinh doanh thức ăn chăn nuôi sau dịch covid 19. Tính riêng tại Hà Nội, đến tháng 4 năm 2000.
Thành phố chỉ còn 31 cơ sở sản xuất và hơn 1.000 cơ sở thức ăn chăn nuôi, giảm 20% so với.

Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, đến giữa tháng 4 năm 2020, cả nước có gần 5 triệu lao động và khoảng 84,8% doanh nghiệp đang gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Riêng trong quý I đã có gần 35.000 doanh nghiệp phải rút lui khỏi thị trường.
Một số lĩnh vực như dệt may, du lịch thì mức độ tác động đến doanh nghiệp lên đến 100.
Thưa quý vị, trong giai đoạn đại dịch và hậu đại dịch COVID-19.
Doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Đang là khu vực bị tổn thương nhiều nhất.
Để ổn định và kích thích nền kinh tế phát triển.
Chính phủ Việt Nam đã đưa ra nhiều gói hỗ trợ nhằm giúp doanh nghiệp phục hồi sau dịch.
Để vực dậy nền kinh tế, chính phủ đã đưa ra gói hỗ trợ tài khóa.
Tỷ đồng cho việc gia hạn nộp thuế và tiền thuê đất cho đối tượng chịu ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Dự kiến khoảng 98% doanh nghiệp đang hoạt động.
Tức khoảng 740.000 doanh nghiệp thuộc diện được giãn thuế và tiền thuê đất.
Hỗ trợ tín dụng 300.000 tỷ đồng cho đối tượng được vay là các lĩnh vực ít bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Và cần vốn để tăng trưởng mạnh sau khi dịch kết thúc như sản xuất và nông nghiệp.
Thủy sản, các dịch vụ y tế, lĩnh vực điện, các doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng bởi COVID-19.
Được giải ngân nếu bảo đảm khả năng trả được nợ.
Gói hỗ trợ an sinh xã hội lên tới 62.000 tỷ đồng hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng trực tiếp bởi dịch COVID-19.
Đây là những gói tiền tươi từ ngân sách nhà nước để hỗ trợ người dân trong đại dịch với phương châm không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chính phủ cần phải sử dụng cái cơ chế của quỹ bảo lãnh tín dụng. Đó là một cái.
Quỹ mà ngay cả các nước lớn trên thế giới chẳng hạn như Mỹ chẳng hạn, họ cũng sử dụng.
Mỹ thì họ kêu bằng Small Business Administration, được gọi tắt là SBA, là cái cơ quan tài trợ tiểu thương.
Thì ở Việt Nam mình cũng có quỹ bảo lãnh tín dụng.
Thì cái quỹ bảo lãnh tín dụng đó đến các ngân hàng, bảo lãnh cho các ngân hàng để các ngân hàng cho vay các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mà nếu không có cái quỹ bảo lãnh đó thì các ngân hàng không cho vay các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tại vì tình hình sức khỏe của họ yếu kém hoặc là họ không có tài sản bảo đảm.
Tôi nghĩ là chính phủ cần phải có cái chỉ đạo cũng như cái hướng dẫn cụ thể để bản thân các tổ chức tài chính, các tổ chức tín dụng.
Cần phải có cái hướng dẫn đối với các doanh nghiệp để các doanh nghiệp tiếp cận được nguồn vốn tốt nhất và để hồi phục được lại cái công việc.
Nếu chúng ta không làm tốt được cái kinh tế như vậy thì bản thân tôi nghĩ rằng ngoài cái việc các doanh nghiệp đóng cửa.
Thì cái bài toán về thất nghiệp, tỷ lệ thất nghiệp sẽ gia tăng thì đó là bài toán rất là đau đầu cho chính phủ.
Các chuyên gia nhận định, tùy từng lĩnh vực, tùy từng địa phương mà nên có lộ trình mở cửa lại nền kinh tế sau dịch sao cho phù hợp.
Tuy nhiên, chính phủ cần tập trung tạo điều kiện tốt hơn về cơ chế tài chính, môi trường kinh doanh, chính sách phát triển.
Để thúc đẩy sự hồi phục nhanh chóng của khu vực tư nhân, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa, các hộ kinh doanh cá thể.
Vì sự hồi phục nhanh chóng của khu vực này sẽ đóng góp lớn vào tăng trở lại thu nhập của đại đa số người lao động của nền kinh tế.